Tiếp tục thông tin về giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37.
Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau.
Ngày 25 tháng 5 tiếp tục diễn ra các trận đấu tứ kết đơn và bán kết các trận đơn nam, đơn nữ.
Giải đấu năm nay liên tiếp xuất hiện các tay vợt trẻ xuất sắc với nhiều bất ngờ đã diễn ra.
Tại nội dung bán kết đơn nữ, vận động viên Mai Hoàng Mỹ Trang đội Thành phố Hồ Chí Minh đã dễ dàng vượt qua tay vợt.
Phan Hoàng Tường Giang, đội Công an Nhân dân với tỷ số 4-2.
Trận bán kết tiếp theo, tay vợt 15 tuổi Trần Mai Ngọc đội Hà Nội T&T tiếp tục gây bất ngờ.
Khi thắng cách biệt đàn chị Nguyễn Bạch Thanh Thư, đội Thành phố Hồ Chí Minh với tỷ số 4-1.
Trước đó, trận đấu tứ kết nam giữa hai tay vợt Đinh Anh Hoàng và tay vợt hạt giống của giải Nguyễn Đức Tuân.
Đã phải đến set đấu thứ 7 mới phân định.
Tay vợt trẻ Đinh Anh Hoàng, đội Hà Nội T và T đã xuất sắc đánh bại vận động viên quốc gia Nguyễn Đức Tuân.
Đội Hải Dương với tỷ số 4-3.
Tuy nhiên ở vòng bán kết, Đinh Anh Hoàng đã phải dừng bước khi đối đầu với vận động viên quốc gia Đoàn Bá Tuấn Anh của đội Hải Dương.
Trận đấu còn lại, Nguyễn Anh Tú đội Hà Nội dễ dàng vượt qua đối thủ Vũ Quang Hiền của Hải Dương với tỷ số 4-1.
Như vậy, trận chung kết đơn nam năm nay sẽ là cuộc đọ sức của hai tay vợt quốc gia Nguyễn Anh Tú và Đoàn Bá Tuấn Anh.